là nông dân sản xuất giỏi nhờ mạnh dạng đầu tư mô hình mới
bản thân anh cũng vận động nhiều hộ gia đình tham gia sản xuất
Cán bộ cơ sở bám sát địa bàn, vận động, chỉ việc cho từng hộ gia đình.
Qua đó tạo sự chuyển biến rõ nét trong nhận thức.
Nâng cao kiến thức của người dân khi triển khai các mô hình chăn nuôi trồng trọt mới.
Nhờ đó, người dân dễ dàng tiếp thu và thực hiện các mô hình phát triển kinh tế đạt hiệu quả hơn.
Khi tham gia về cái đề án nông nghiệp thì cái.
Sự lãnh đạo chỉ đạo của hệ thống chính trị của địa phương rất là quan trọng.
Trong đó các đồng chí bí thư chi bộ thôn.
Cũng như là trưởng thôn, các xóm trưởng cũng như các nông dân chủ chốt của địa phương rất là quan tâm.
Vận động đến từng hộ gia đình để thực hiện.
Và cũng thể nói rằng là tiên phong đi làm trước.
Để cho người dân họ từ đó họ bắt chước theo những cái người mà có cái điều kiện cũng như lãnh đạo của địa phương.
Toàn tỉnh Quảng Ngãi hiện có trên 800 mô hình dân vận khéo trong lĩnh vực kinh tế.
Riêng năm 2016, gần 350 mô hình được đăng ký mới.
Hiệu quả đạt được ngày càng cao.
Nhờ vào sự tham gia tích cực của các cấp ủy, chính quyền ở cơ sở đã đưa cả hệ thống chính trị vào cuộc.
Khéo léo trong vận động, linh hoạt trong triển khai.
Đã động viên khuyến khích người dân tích cực hưởng ứng, mạnh dạn thay đổi nếp nghĩ, cách làm.
Từ bỏ lối canh tác chăn nuôi cũ kỹ, hiệu quả không cao sang cách làm mới đạt hiệu quả kinh tế cao hơn.
Đó chính là nền tảng quan trọng để Quảng Ngãi có thêm nguồn lực.
Kinh nghiệm và sự đồng thuận ủng hộ cao từ người dân để tái cơ cấu thành.
Công ngành nông nghiệp của tỉnh. Về.
Vấn đề trong cái đề án tái cơ cấu ngành nông nghiệp thì chúng ta cũng xác định là yêu cầu các cấp các ngành địa phương chọn trong những nội dung của cái đề án đó để làm sao mà mình xây dựng những cái mô hình cho nó có hiệu quả. Muốn xây dựng có hiệu quả thì phải là lấy ý kiến nhân dân, phải phát huy huy động cái sức dân trong đó, phải làm sao cho nhân dân khơi dậy và mình nắm bắt được cái này thì về đó để mình tổng hợp, để mình thực hiện. Cái thứ hai nữa đó là cái sự phối hợp đồng bộ giữa các cấp các ngành, các địa phương và nhân dân trong cái việc triển khai để thực.
Từ những kết quả đạt được, có thể thấy công tác dân vận trong phát triển kinh tế ở Quảng Ngãi đã trở thành phong trào quần chúng mạnh mẽ.
Góp phần quan trọng vào phát triển kinh tế xã hội.
Và trong quá trình thực hiện, đội ngũ cán bộ làm công tác dân vận đã tích lũy thêm được những kinh nghiệm quý về cách làm.
Bước đi, lựa chọn nội dung, hình thức và phương pháp tuyên truyền vận động. Chọn địa.
Điểm chỉ đạo mô hình gắn với kiểm tra giám sát để đạt được kết quả như mong muốn.
Qua đó góp phần làm chuyển biến về nhận thức, trách nhiệm của cán bộ đảng viên và người dân về công tác dân vận của Đảng trong tình hình mới.
Trong phần tin thế giới, Mỹ coi trọng quan hệ đối tác chiến lược với ASEAN.
Yemen yêu cầu đặc phái viên Liên Hợp Quốc đề xuất thỏa thuận hòa bình mới.
Chủ tịch Quốc hội Hàn Quốc Chung Sye-kyun vừa kêu gọi các phe phái chính trị hợp tác cùng nhau để ổn định tình hình trong nước.
Tuyên bố được đưa ra sau khi cựu Tổng thống Hàn Quốc Park Geun-hye chính thức bị phế truất.
Trong khi đó, cùng ngày, các trợ lý cao cấp của bà Park đã nộp đơn xin từ chức tập thể.
Điều này đang đặt ra thách thức cho quyền Tổng thống kiêm Thủ tướng Hwang Kyo-an trong việc điều hành đất nước.
Phát biểu trong cuộc họp với đại diện các đảng.
Chủ tịch Quốc hội Chung Sye-kyun kêu gọi các đảng phái trao đổi và hợp tác với nhau và với chính phủ vì lợi ích chung của người dân và đất nước.
Ông Chung Se-kyun cho biết Quốc hội đang đối mặt với nhiều thách thức và nhiệm vụ.
Vậy nên, nhất thiết phải ổn định tình hình trong nước và tổ chức bầu cử tổng thống.
Trong khi đó, cùng ngày, các trợ lý cấp cao của bà Park Geun-hye, trong đó có chánh văn phòng Han Quang Ốc.
Đã tính tới phương án từ chức trong một động thái rõ ràng để nhận trách nhiệm về việc không trợ giúp bà Park một cách thích đáng.
Hiện chưa rõ liệu quyền Tổng thống Hwang Kyo-ahn có chấp nhận để họ từ chức hay không, do nhà lãnh đạo này cần họ hỗ trợ.
Trong việc giải quyết một loạt thách thức ngoại giao và kinh tế, cũng như đảm bảo sự chuyển giao chính quyền một cách suôn sẻ.
Mỹ luôn coi trọng và đánh giá cao quan hệ đối tác chiến lược với ASEAN.
Lập trường này đã được tân Ngoại trưởng Mỹ Rex Tillerson khẳng định trong buổi tiếp và làm việc với đại sứ đại biện các nước thuộc ASEAN tại thủ đô Washington mới đây.
Phát biểu tại buổi làm việc.
Tân Ngoại trưởng Mỹ Rex Tillerson khẳng định Mỹ luôn coi trọng quan hệ đối tác chiến lược với ASEAN.
Đồng thời nhấn mạnh sẽ tiếp tục tăng cường hợp tác cùng các nước thành viên ASEAN vì hòa bình, an ninh và phát triển thịnh vượng trong khu vực.
Bên cạnh đó, ông Tillerson cũng cam kết hợp tác với các quốc gia trong khu vực cả về chiến lược và kinh tế.
Tích cực tham dự các diễn đàn trong khu vực, bao gồm cả của ASEAN và Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương APEC.
Các đại sứ đại diện ASEAN đều đánh giá cao cuộc gặp với Ngoại trưởng Tillerson.
Cuộc gặp đầu tiên với chính quyền mới ở Mỹ, đồng thời nhấn mạnh tới tầm quan trọng của quan hệ đối tác chiến lược ASEAN-Mỹ.
Người phát ngôn của Nga, ông Dmitry Peskov vừa bày tỏ mong muốn Nga và Mỹ sẽ cải thiện quan hệ dưới thời chính quyền của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Ông Peskov cũng nhận định rằng quá trình đối thoại giữa Moscow và Washington vẫn chưa được cải thiện sau khi Tổng thống Donald Trump nhậm chức.
Trong cuộc trả lời phỏng vấn trên kênh truyền hình CNN của Mỹ, ông Dmitry Peskov cho biết chính phủ Nga mong muốn cải thiện quan hệ với Mỹ.
Đồng thời đề nghị chính quyền mới ở Mỹ thực hiện các cam kết thúc đẩy quan hệ song phương.
Theo ông Peskov, Nga mong muốn hai bên thường xuyên có các cuộc trao đổi và cùng nhau đàm phán, tìm ra giải pháp cải thiện mối quan hệ vốn đã bị đình trệ thời gian vừa qua.
Cũng như mong muốn hai bên hợp tác thực chất hơn trong cuộc chiến chống khủng bố tại Syri.
Cuộc trả lời phỏng vấn của ông Peskov được thực hiện trong bối cảnh chưa có dấu hiệu cải thiện trong quan hệ Nga-Mỹ.
Dù cả Tổng thống Nga Vladimir Putin và người đồng cấp Mỹ Donald Trump đều đã thể hiện mong muốn tìm cách hàn gắn quan hệ Mỹ-Nga.
Vốn đã trở nên nguội lạnh nhất kể từ sau thời kỳ chiến tranh lạnh do những bất đồng liên quan tới cuộc khủng hoảng Ukraine và một số vấn đề quốc tế khác.
Chính phủ được quốc tế công nhận của Yemen vừa yêu cầu đặc phái viên Liên Hợp Quốc về vấn đề Yemen, ông Said Ahmad, đưa ra một thỏa thuận hòa bình mới. Với.
Các nội dung tôn trọng nghị quyết 2216 của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc và các hội nghị đối thoại dân tộc với sáng kiến hòa bình do Hội đồng Hợp tác Vùng Vịnh đề xuất.
Truyền thông khu vực đưa tin, Ngoại trưởng Yemen Al-Mikhafi đã nói với đặc phái viên Liên Hợp Quốc Saeed Ahmad rằng.
Chính phủ Yemen mong muốn chứng kiến một kế hoạch hòa bình khác, không vi phạm ba khuôn khổ tham chiếu hòa đàm nói trên.
Tổng thống Yemen Mansur Hadi và chính phủ Yemen đã kịch liệt phản đối bản dự thảo hòa bình trước đó.
Trong đó yêu cầu ông Hadi và phó tổng thống phải chuyển giao quyền lực.
Hiện chính phủ Yemen luôn giữ lập trường rằng lực lượng Houthi phải hạ vũ khí và rút khỏi các thành phố mà họ chiếm giữ trước khi có thể tiến tới bất kỳ thỏa thuận chính trị nào.
Trong khi đó, những diễn biến trên thực địa cũng cho thấy vấn đề Yemen đang trở nên phức tạp hơn trong bối cảnh tình trạng bạo lực tại quốc gia Trung Đông này sắp bước sang năm thứ ba.
Liên quan đến cuộc chiến chống IS, quân đội Iraq vừa cắt đứt tuyến đường cuối cùng để thoát khỏi thành phố Mosul.
Của tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng. Hiện có nhiều nhóm tay súng của IS đang bị mắc kẹt ở phía tây thành phố.
Trong thông báo, phái viên Mỹ trong Liên minh quốc tế chống IS, ông Brett McGurk cho biết.
Ngay trong đêm 11 tháng 3, sư đoàn bộ binh số 9 của Iraq gần thị trấn Badus, phía tây Mosul, đã cắt đứt tuyến đường cuối cùng ra khỏi thành phố này.
Hiện các lực lượng chính phủ đã đánh bật phiến quân IS ra khỏi hơn 30% diện tích khu vực phía tây Mosul.
Thông tin trên được xem là những tín hiệu quan trọng trong chiến dịch quy mô lớn.
Nhằm giành lại thành phố lớn thứ hai của Iraq này từ tay IS.
Thông báo của quân đội Iraq cho biết thêm, các đơn vị đã giao tranh quyết liệt với các tay súng IS.
Tại khu vực trung tâm thành cổ phía tây Mosul và sức kháng cự của IS đã suy yếu đáng kể.
Báo cáo của Tổ chức Di cư Quốc tế IOM cho biết, trong thời gian qua, hơn 65.000 người dân Iraq phải sơ tán do giao tranh.
Nâng tổng số lên hơn 200.000 người kể từ khi chiến dịch giải phóng Mosul bắt đầu ngày 17 tháng 10 năm 2000.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình thời sự của.
Truyền hình Nhân dân đến.